Và đến nay, hệ thống đã thu thập cập nhật thông tin của trên 100 triệu công dân Việt Nam theo đúng tiêu chí đúng, đủ, sạch, sống.
Việc đưa vào khai thác những thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là đầu mối cung cấp các thông tin cơ bản có đầy đủ tính pháp lý về công dân.
Thay vì người dân, doanh nghiệp phải khai báo, nộp chứng thực các giấy tờ khi thực hiện các giao dịch với cơ quan nhà nước.
Thì giờ đây các thông tin đó sẽ được trích xuất tự động hoặc các cơ quan nhà nước tra cứu, khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Như vậy, việc xác thực, đối soát thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ có rất nhiều tiện ích giúp người dân đã và đang thụ hưởng.
Hôm nay, chị Trang đi đăng ký thuê bao mới.
Thay vì phải kê khai thông tin, chị Trang chỉ cần.
Đưa căn cước công dân gắn chip.
Qua việc nhập số liệu căn cước công dân từ giao dịch viên, tất cả thông tin cá nhân của chị Trang đã được hiển thị.
Và đặc biệt, những thông tin đó đã đối soát, xác thực qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi mà em được xác thực thông tin thì thứ nhất là em cảm thấy thông tin của em được bảo mật hơn.
Một số thuê bao của em thì sẽ đứng tên của em luôn và không có trường hợp là bị đứng tên của người khác.
Tính từ mùng 1 tháng 8 đến nay, các thuê bao di động mới phát sinh.
Phải thực hiện việc xác thực cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời, các doanh nghiệp viễn thông sẽ tiến hành đối soát dữ liệu sim đang hoạt động.
Đảm bảo thông tin người đang sử dụng sim thực tế là rõ ràng.
Đây là một trong các giải pháp đang được Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp.
Trong việc kết nối dữ liệu, hạn chế tình trạng sim giác, sim không chính chủ.
Theo quy định của Bộ Công an thì doanh nghiệp viễn thông sẽ gửi các trường thông tin sang.
Để xác thực với trung tâm dữ liệu dân cư.
Khi có thông tin trả về là không chính xác.
Thì chúng tôi với trách nhiệm là nhà mạng sẽ phải chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Với những thông tin chưa chính xác thì đấy là trách nhiệm của nhà cung cấp dịch vụ.
Chúng tôi phải liên hệ với khách hàng để chuẩn hóa những thông tin thuê bao.
Vì hiện tại thì phần lớn khách hàng đã được cấp căn cước công dân.
Và có thông tin dữ liệu chuẩn trong cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Vì vậy cũng dễ dàng hơn cho chúng tôi cập nhật thông tin thuê bao.
Khi kích hoạt sim thì chúng ta có thể sử dụng cái biện pháp sử dụng thiết bị offline tại chỗ.
Để xác thực cái thẻ căn cước công dân là đúng sai và thông tin trên thẻ với thông tin người sử dụng là đúng sai.
Là đảm bảo chính xác khi kích hoạt sim.
Cái thứ hai là toàn bộ khi mà chúng tôi đã đấu nối làm sạch với cả nhà mạng rồi.
Thì các thông tin ngay khi được kích hoạt mới, thông tin được xác thực với dữ liệu dân cư.
Thì đảm bảo chính xác thì mới kích hoạt.
Còn nếu mà sai sót thì yêu cầu đề nghị là nhà mạng và người dân phải cập nhật lại thông tin.
Cùng với việc xác minh tính chính chủ của người dùng di động.
Thì việc đối soát từ cơ.
Sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ giúp người dân dễ dàng thực hiện việc đăng ký tài khoản dịch vụ công.
Thông qua hình thức xác minh thuê bao di động.
Như vậy, việc người dân thực hiện sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng đơn giản hơn rất nhiều.
Là cái dịch vụ công này là với tất cả những cái dữ liệu dân cư trong một tích hợp trong một cái thẻ căn cước.
Thì thật là thuận lợi nhất cho người dân.
Và cũng từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an đã chính thức phê duyệt tài khoản định danh điện tử.
Thống kê đã thu nhận được gần
Triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử và có trên 11 tài khoản được phê duyệt.
Với tài khoản định danh điện tử, người dân khi sử dụng dịch vụ công.
Hệ thống sẽ tự điền thông tin vào các biểu mẫu đăng ký mà không cần phải khai báo lại.
Giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin.
Có cái thẻ căn cước công dân rồi các cái giấy tờ khác như hộ chiếu, bằng lái xe.
Tuy nhiên thì cái này đây là cái giấy tờ cứng và chúng ta thử sử dụng trên cái môi trường thực.
Còn trên cái môi trường ảo, trên môi trường mạng internet hiện nay thì chúng ta, người dân thực hiện các cái giao dịch.
Mua bán rồi trao đổi thì cũng cần phải có một cái gọi là giấy tờ.
Thì nó thay bằng cái đời thực là chúng ta là sử dụng các giấy tờ đấy.
Thì trên môi trường điện tử thì chúng ta cần phải có cái định danh điện tử để nó tương tự có tính năng cho của các giấy tờ đấy.
Để phát huy những lợi ích hiệu quả của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Hướng tới 5 nhóm tiện ích phục vụ người dân doanh nghiệp.
Đến nay, từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức.
Đối với 11 bộ ngành, một doanh nghiệp nhà nước và 14 địa phương.
Việc người dân sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh.
Đạt tỷ lệ trên 53% và tích hợp tính năng rút tiền ATM ngay trong thẻ căn cước công dân gắn chip.
Cơ bản hoàn thành đưa 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đánh giá là chìa khóa kết nối dữ liệu.
Thì hiện nay là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã có 18 cái trường thông tin cơ bản của công dân.
Và nếu chúng ta thực hiện được cái việc kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ cấp tỉnh cũng như cổng dịch vụ công quốc gia.
Thì những thông tin đã có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì người dân không phải khai báo lại.
Không phải làm các thủ tục như chứng thực bản sao điện tử bản chính, vân vân.
Hoặc là công chứng chứng thực để nộp các loại giấy tờ.
Thì đây là giảm thiểu cái nguồn lực rất lớn cho người dân, cho doanh nghiệp trong quá trình thực hiện các cái thủ tục hành chính.
Tới đây, sổ hộ khẩu giấy, tạm trú giấy sẽ được thay thế từ phương thức quản lý thủ công.
Sang quản lý điện tử bằng mã số định danh cá nhân được xác lập từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là bước tiến quan trọng trong công tác quản lý cư trú, tạo cơ sở pháp lý và điều kiện thuận lợi.
Cho công dân thực hiện tốt hơn quyền tự do cư trú, phát triển, khai thác, sử dụng có hiệu quả.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trong việc xây dựng chính phủ điện tử, phát triển kinh tế số.